Võ cổ truyền Việt Nam có mối tương quan sâu sắc với nhiều bộ môn nghệ thuật khác như là múa lân sư rồng, thi đấu cờ võ, biểu diễn trống hội, vũ đạo tuồng hay là cải lương.
Trong nghệ thuật tuồng Bình Định, phần lớn các động tác vũ đạo, đặc biệt là kép võ, đều được xây dựng trên nền tảng các động tác quyền thuật của võ cổ truyền.
Đây là buổi tập vở tuồng cổ San Hậu ở nhà hát tuồng Đào Tấn, Bình Định.
Những diễn viên trẻ không lấy gì làm khó khăn khi tập luyện để biểu diễn những pha đấu võ giữa các nhân vật trong vở tuồng cổ.
Lý do thật đơn giản, tất cả những diễn viên bộ môn tuồng ở đất võ này trước khi lên sân khấu diễn tuồng đã bắt buộc phải trở thành những võ sinh thành thạo quyền thuật của môn võ cổ truyền.
Quyền thuật võ cổ truyền và vũ đạo tuồng có mối tương quan với nhau do các động tác vũ đạo tuồng được xây dựng trên nền tảng của động tác quyền thuật.

Hầu hết các loại binh khí của võ cổ truyền đều du nhập vào sân khấu tuồng như kiếm, phủ, đao, thương, siêu, côn.
Người diễn viên trong các vở tuồng võ không chỉ thạo quyền thuật mà còn phải học cách sử dụng các loại binh khí cổ truyền để tái hiện thực tế chiến tranh một cách nghệ thuật trên sân khấu. Dạ, sau.
quyền thuật võ cổ truyền và võ cổ truyền đều du nhập vào sân khấu tuồng như kiếm phủ đao thương siêu côn
Võ Bình Định đã thẩm thấu vào tuồng Bình Định lâu đời, trở thành một thành viên quan trọng trong cơ cấu tổng hợp của hát bội Bình Định, làm cho hát bội Bình Định mang một sắc thái riêng, nhất là tuồng võ.